Theo bản tin sáng về tình hình dịch bệnh COVID-19 của Bộ Y tế, tính từ 18 h ngày 13 tháng 7 đến 6 h ngày 14 tháng 7.
Việt Nam có 909 ca mắc mới, bệnh nhân từ số 34.501 đến số 35.409, 4 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tại tỉnh Bình Định và 905 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn là nhiều nhất với 666 ca, Đồng Nai 80 ca.
Khánh Hòa 44 ca, Bến Tre 43 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 19 ca, Phú Yên 18 ca, Vĩnh Long 17 ca, Ninh Thuận và Tây Ninh đều 4 ca.
Kiên Giang, Huế, An Giang và Bắc Ninh đều 2 ca, Sóc Trăng và Bình Định đều 1 ca.
Trong đó 688 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với Công an thị xã Mỹ Hào vừa triệt phá đường dây ghi số lô số đề.
Cá độ bóng đá quy mô lớn thông qua mạng internet và các phương tiện điện tử.
Quá trình bắt giữ và khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ số tiền hơn 100 triệu đồng.
Hai xe ô tô, 5 xe máy, một bộ máy vi tính, 12 điện thoại di động, một máy tính xách tay cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận từ đầu năm 2020 đến nay đã sử dụng mạng viễn thông, mạng internet.
Để ghi số lô số đề và cá độ bóng đá cho người chơi trên địa bàn thị xã Mỹ Hào và các khu vực lân cận.
Với số tiền khoảng 400 triệu đồng mỗi ngày.
Hiện công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 9 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý.
Hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ban hành cáo trạng truy tố 8 bị can trong vụ án nâng khống giá thiết bị y tế.
Gây thiệt hại hơn 10 tỷ đồng xảy ra tại Bệnh viện Bạch Mai.
Trong đó bị can Nguyễn Quốc Anh, cựu giám đốc Bệnh viện Bạch Mai bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, các bị can còn lại bị truy tố cùng tội danh gồm Nguyễn Ngọc Hiền, cựu phó giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Trịnh Thị Thuận, cựu trưởng phòng tài chính Bệnh viện Bạch Mai, Lý Thị Ngọc Thủy, cựu phó phòng tài chính Bệnh viện Bạch Mai.
Phạm Đức Tuấn, Chủ tịch kiêm Giám đốc Công ty Công nghệ Y tế BMS, Ngô Thị Thu Huyền, Phó Giám đốc Công ty BMS.
Trần Lê Hoàng, thẩm định viên Công ty Thẩm định giá và Dịch vụ Tài chính Hà Nội VFS, Phạm Minh Dung, cựu tổng giám đốc công ty VFS.
Theo cáo trạng, Bệnh viện Bạch Mai có chủ trương phát triển ngoại khoa nên năm 2016, Phạm Đức Tuấn đã đến gặp Nguyễn Quốc Anh.
Để chào bán loại robot Rosa hỗ trợ phẫu thuật với giá 39 tỷ đồng và robot Mako giá 44 tỷ đồng.
Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai không đồng ý vì thủ tục phức tạp nên hai bên thống nhất công ty BMS sẽ liên doanh với Bệnh viện Bạch Mai.
Để lắp đặt robot hỗ trợ phẫu thuật với giá do Tuấn tự đưa ra.
Bị can Nguyễn Quốc Anh sau đó tự ý ký hợp đồng với công ty BMS dù không thống nhất, báo cáo theo quy chế bệnh viện và quy định của Bộ Y tế.
Để có thể hợp thức giá robot, Phạm Đức Tuấn liên hệ với công ty thẩm định giá VFS nơi bị can Trần Lê Hoàng làm việc.
Tuy nhiên, qua xác minh đã làm rõ công ty BMS nhập khẩu robot Rosa từ Pháp về sân bay Nội Bài, hàng mới 100% và nguyên giá là hơn 7,4 tỷ đồng.
Bệnh viện Bạch Mai đã sử dụng robot này thực hiện phẫu thuật sọ não cho 637 ca bệnh, làm tăng chi phí và gây thiệt hại cho người bệnh hơn 10 tỷ đồng.
Trong vụ án này, bị can Nguyễn Quốc Anh giữ vai trò chính là người quyết định để Bệnh viện Bạch Mai và công ty BMS ký hợp đồng liên danh liên kết.
Bị can Phạm Đức Tuấn giữ vai trò giúp sức tích cực, tạo điều kiện cho Bệnh viện Bạch Mai ký được hợp đồng.
Các bị can còn lại giữ vai trò đồng phạm thực hiện.
Do vậy, theo Viện Kiểm sát, cần phân hóa trách nhiệm đối với từng bị can để quyết định hình phạt và áp dụng các tình tiết giảm nhẹ theo quy định của pháp luật, thể hiện sự khoan hồng của pháp luật đối với từng bị can.
Công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng vừa tạm giữ hình sự 8 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hình thức cá độ bóng đá với số tiền cá độ lên đến trên 200 tỷ đồng.
Công an quận Lê Chân đã phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hệ thống trang web quốc tế bóng88.com quy mô lớn theo 4 cấp độ: siêu tổng, tổng đại lý, đại lý, con bạc, với sự tham gia của nhiều người và hoạt động mạnh trong thời gian diễn ra giải vô địch bóng đá châu Âu. Công an quận Lê Chân phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ đồng loạt đột kích, bắt giữ 12 đối tượng tại địa bàn các quận Lê Chân, Hải An, huyện Kiến Thụy và Thủy Nguyên. Qua điều tra ban đầu,
Công an xác định các đối tượng đã sử dụng trang web quốc tế bóng88.com đánh bạc và tổ chức đánh bạc với tổng số tiền trên 200 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu chứng cứ, công an quận Lê Trân đã tạm giữ hình sự 8 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Vào chiều qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước đã ký công văn khẩn áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ đối với huyện Đồng Phú, thời gian thực hiện trong vòng 15 ngày kể từ 8 giờ ngày 14 tháng 7 năm 2021.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước cũng đã áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 đối với huyện Chơn Thành và chỉ thị số 15 đối với các huyện, thị xã, thành phố gồm Đồng Xoài, Bình Long, Phước Long, Lộc Ninh, Bù Gia Mập, Hớn Quản.
Các huyện còn lại là Phú Riềng, Bù Đăng, Bù Đốp buộc phải đóng cửa các cơ sở kinh doanh dịch vụ như karaoke, bar, vũ trường, cơ sở làm đẹp.
Tính đến ngày 13 tháng 7, toàn tỉnh Bình Phước có 46 ca dương tính với COVID-19.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường vừa ký quyết định phân bổ đợt 8 số lượng 746.460 liều vaccine Pfizer cho các tỉnh, thành phố và bệnh viện trên cả nước.
Đây là số vaccine Pfizer sẽ về 4 đợt trong tháng 7, trong đó đợt đầu tiên đã về Việt Nam vào ngày 7 tháng 7 vừa qua với 97.110 liều.
Theo quyết định phân bổ, đa số các tỉnh thành trên cả nước sẽ nhận được 5.850 liều Pfizer.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất.
Với gần 54.990 liều, sau đó là Hà Nội 38.610 liều, Đồng Nai và Bình Dương mỗi tỉnh 25.740 liều, lực lượng quân đội 35.100 liều, lực lượng công an 43.290 liều.
Các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Dương, Nghệ An, Thanh Hóa, Đồng Tháp, Kiên Giang, mỗi tỉnh sẽ nhận được 7.020 liều.
Ngoài ra còn có 21 bệnh viện, viện, trường đại học được phân bổ vaccine Pfizer.
Bộ Y tế lưu ý trong đợt phân bổ lần này, trường hợp số lượng vaccine hạn chế.
Ưu tiên sử dụng vaccine Pfizer để tiêm mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1 vaccine AstraZeneca từ 8 đến 12 tuần.
Nếu người được tiêm chủng đồng ý và tiêm mũi thứ nhất cho người chưa được tiêm.
Tối 13 tháng 7, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản khẩn về triển khai thí điểm cách ly và điều trị những trường hợp F0, F1 tại nhà.
Theo chấp thuận của Bộ Y tế.
Về cách ly điều trị F, đối với trường hợp không triệu chứng đang điều trị tại bệnh viện, nếu xét nghiệm.
Pcr ngày 10 có kết quả âm tính hoặc còn dương tính nhưng tải lượng virus thấp.
Thì chuyển về cách ly tại nhà nếu đảm bảo điều kiện an toàn phòng chống lây nhiễm.
Triển khai thí điểm cách ly F tại nhà đối với trường hợp không triệu chứng, cho thí điểm áp dụng đối với nhân viên y tế.
Bị lây nhiễm được cách ly tại nhà khi có đủ điều kiện tương tự F1.
Tự theo dõi về tình trạng sức khỏe, báo cáo với cơ quan theo dõi y tế hàng ngày và thực hiện xét nghiệm theo quy định.
Các trường hợp F này phải được giám sát của cơ quan y tế địa phương và nơi làm việc.
Tuân thủ các biện pháp an toàn trong phòng chống lây nhiễm.
Còn phương án cách ly điều trị F1 tại nhà áp dụng theo hướng dẫn đã được Bộ Y tế thông qua trước đó.
Cũng trong chiều tối ngày 13 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh thừa nhận thời gian qua có tình trạng F0 chậm chuyển đi điều trị.
Tuy nhiên thời gian chậm không nhiều.
Đồng thời thành phố đưa ra ba tình huống sau 15 ngày giãn cách xã hội.
Thứ nhất là thành phố kiểm soát được Covid-19, lúc này sẽ xem xét lại việc thực hiện chỉ thị 16.
Có thể là chỉ thị 16 hay chỉ thị 15 hoặc chỉ thị 19.
Tình huống thứ hai là chưa kiểm soát được và dịch vẫn gia tăng.
Lúc này sẽ tiếp tục chỉ thị 16 một thời gian và có thể thực hiện 16 cộng ở một số địa bàn.
Tình huống ba là dịch gia tăng mạnh mẽ mất kiểm soát, thành phố phải tính đến tình huống phong tỏa với biện pháp mạnh hơn.
Thưa quý vị, công ty trách nhiệm hữu hạn Boyuan Việt Nam tại quận Bình Tân.
Với số lượng lao động lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh sẽ dừng sản xuất từ hôm nay ngày 14 tháng 7.
Theo yêu cầu để phòng chống dịch trong vòng 10 ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng chỉ đạo từ 0 giờ ngày 15 tháng 7 chỉ cho phép tiếp tục hoạt động sản xuất.
Đối với các doanh nghiệp đảm bảo các yêu cầu phòng dịch.
Trước đó, quận Bình Tân đề nghị Puyen chỉ được sản xuất khi bố trí toàn bộ công nhân ở lại nhà máy.
Cứ 3 ngày tất cả lao động phải được xét nghiệm covid mười chín.
Công ty không thể đáp ứng những yêu cầu này do không đảm bảo cuộc sống.
Sinh hoạt lượng công nhân lớn như vậy trong 10 ngày.
Trước đó, hơn 33.000 công nhân Puyuen đã tạm nghỉ việc do liên quan Covid-19.
Và các tỉnh lân cận áp dụng chỉ thị 16 hạn chế đi lại trên địa bàn.
Hiện công ty có khoảng 14 công nhân sinh sống ở Long An, Tiền Giang, Bến Tre.
Hằng ngày đi làm ở thành phố Hồ Chí Minh bằng xe đưa rước.
Các địa phương này cũng đề nghị nhà máy phải có giải pháp bố trí công nhân ở lại khi dịch bùng phát.
Từ giờ ngày 15 tháng 7, các doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn tp hcm.
Phải đảm bảo thực hiện vừa sản xuất vừa cách ly người lao động tại chỗ.
Với phương châm ba tại chỗ, sản xuất tại chỗ, ăn tại chỗ, nghỉ ngơi tại chỗ.
Phương án còn lại là doanh nghiệp đảm bảo thực hiện phương châm một cung đường hai địa điểm.
Chỉ duy nhất một cung đường vận chuyển công nhân tập trung từ nơi ở đến nơi sản xuất.
Như ký túc xá, khách sạn, chỗ ở tập trung.
Trường hợp doanh nghiệp không đảm bảo theo hoạt động nêu trên thì dừng hoạt động.
Từ giờ ngày 15 tháng 7 cho đến khi có chỉ đạo mới.
Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh vừa gửi hỏa tốc văn bản hướng dẫn tổ chức hoạt động.
Các chợ truyền thống để gia tăng các điểm cung ứng hàng hóa trên địa bàn của thành phố.
Theo phương án này thì các chợ tạm sẽ được thí điểm bán rau củ quả.
Trong điều kiện phòng dịch cao nhất.
Hiện nay có 171 trên tổng số 234 chợ truyền thống tại thành phố Hồ Chí Minh tạm ngưng hoạt động.
Vì thế, Sở Công Thương thành phố đề nghị các địa phương đánh giá lại.
Việc thực hiện các phương án phòng chống dịch Covid 19 của các chợ.
Truyền thống, rà soát các tiêu chí chưa đạt để khắc phục.
Nhanh chóng khôi phục đưa vào hoạt động trở lại.
Sở Công Thương đề nghị các địa phương chỉ đạo đơn vị quản lý chợ.
Hiện đang tạm dừng hoạt động, lựa chọn vị trí, tổ chức các điểm bán phù hợp.
Tại khu vực chợ và đảm bảo quy định phòng chống dịch nhằm bổ sung.
Các điểm cung ứng hàng hóa thiết yếu, giảm tải lượng khách đến hệ thống siêu thị.
Trước mắt thí điểm lựa chọn một số tiểu thương kinh doanh mặt hàng rau củ quả.
Khoảng từ 2 đến 10 tiểu thương. Trường hợp có nhiều tiểu thương có nhu cầu.
Thì bố trí kinh doanh luân phiên, hướng dẫn chuẩn bị nguồn hàng phân chia sẵn.
Đóng gói sẵn theo quy cách đồng giá để thuận tiện nhanh chóng trong mua bán.
Thưa quý vị, tính đến nay thì toàn tỉnh Đồng Nai đã ghi nhận 487 ca dương tính.
Với Covid-19 để giúp cho tỉnh có thêm kinh nghiệm trong quá trình cách ly.
Điều trị bệnh nhân thì 15 bác sĩ từ Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội đã đến hỗ trợ.
Thiết lập 100 giường điều trị bệnh nhân Covid-19 diễn tiến nặng.
Đoàn công tác của Bệnh viện Bạch Mai có 15 người do tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Dũng.
Phó Giám đốc Trung tâm Bệnh nhiệt đới làm trưởng đoàn với 14 bác sĩ điều dưỡng.
Các chuyên ngành hồi sức cấp cứu, truyền nhiễm hô hấp.
Đây là những cán bộ y tế đã có kinh nghiệm trong điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Và đã tham gia hỗ trợ tại nhiều điểm nóng ở các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang.
Trên tinh thần sẽ mang tất cả những cái kinh nghiệm mà đoàn, các cán bộ trong đoàn đã từng tham gia.
Các chiến dịch ở Vĩnh Phúc, ở Đà Nẵng, ở Hải Dương, Bắc Ninh, Bắc Giang.
Để chia sẻ tất cả những cái kinh nghiệm mà tất cả các cán bộ trong đoàn đã tích lũy.
Cũng như đã từng thực chiến để giúp Bệnh viện Đa khoa Thống nhất Đồng Nai.
Nói riêng cùng với các cái đơn vị khác ở trong tỉnh Đồng Nai nói chung.
Để làm sao hoàn thành công tác thành công trong công tác phòng và chống dịch COVID-19.
Nhất là xây dựng được những đơn vị ICU mà có thể đáp ứng được trong công tác điều trị bệnh nhân COVID nặng.
Với sự hỗ trợ của Bộ Y tế, tỉnh Đồng Nai sẽ thiết lập 100 giường điều trị bệnh nhân Covid-19 nặng.
Phân bổ tại hai bệnh viện tuyến tỉnh là Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai công suất 50 giường.
Và Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất công suất 50 giường.
Tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất sẽ sử dụng tầng 5 của tòa nhà.
10 tầng mà bệnh viện đang xây dựng và trong quá trình hoàn thành.
Để làm khu điều trị bệnh nhân Covid-19 nặng.
tầng năm là nhà mười tầng mà bệnh viện đang xây dựng và trong quá trình hoàn thành
để làm khu điều trị bệnh nhân covid mười chín nặng
Nhưng lại cơ động, có thể đưa tới bất kỳ nơi nào trên cả nước để tiến hành xử lý xét nghiệm tại chỗ, giảm thiểu các nguy cơ lây lan dịch bệnh và quá tải cho các bệnh viện.
Những chiếc container đã được đưa vào các tỉnh miền Nam như Phú Yên, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh để thực hiện nhiệm vụ.

Trong thời gian tới, Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam sẽ tiếp tục vận động các nguồn lực triển khai thêm nhiều mô hình hiệu quả.
Phục vụ công tác phòng chống dịch như xe vận chuyển vaccine, trung tâm tiêm chủng lưu động.
Và hơn hết là tiếp tục cùng các đơn vị đồng hành sản xuất ra thêm nhiều container lưu động. Hoàn thành được một cái sản phẩm cho ra mắt và bước đầu là cũng cảm thấy là nó hiệu quả trong cái công tác phòng chống dịch và cũng đúng.